Công ty tài chính uy tín hiện nay chịu sự giám sát của Ngân hàng Nhà nước với các quy định quản trị rủi ro chặt chẽ.
Thì đến nay gần như vẫn chưa có khung pháp lý nào cho hoạt động cho vay tiền online qua mạng.
Của các website hoặc app trên điện thoại.
Đây sẽ là nội dung chính của tiểu mục Vấn đề trong tuần.
Nhưng trước hết, mời quý vị đến với phần tin tài chính 24 trên 7.
Bộ Tài chính đã có công văn hướng dẫn xây dựng kế hoạch thanh tra.
Kiểm tra tài chính năm 2020, trong đó Bộ Tài chính đề nghị các cơ quan chức năng.
Tập trung thanh tra kiểm tra các doanh nghiệp có rủi ro về thu nộp ngân sách nhà nước lớn.
Bộ trưởng Bộ Tài chính yêu cầu các thủ trưởng các đơn vị và trực thuộc Bộ Tài chính.
Giám đốc Sở Tài chính các tỉnh, thành phố xây dựng kế hoạch thanh tra kiểm tra tài chính năm 2020.
Cần tập trung vào những nội dung trọng tâm như thanh tra việc thực hiện thu nộp ngân sách nhà nước.
Chú trọng thanh tra chống thất thu thuế, ngăn chặn có hiệu quả các hành vi buôn lậu.
Gian lận thương mại, sản xuất, kinh doanh hàng giả, chuyển giá, trốn, lậu thuế.
Phát hiện kịp thời các trường hợp kê khai không đúng, không đủ, gian lận thuế.
Các cơ quan có chức năng thanh tra chuyên ngành như Tổng cục Thuế, Tổng cục Hải quan.
Tổng cục Dự trữ Nhà nước, Ủy ban Chứng khoán Nhà nước, Cục Quản lý, Giám sát Bảo hiểm.
Bộ Tài chính đề nghị trong phạm vi chức năng, nhiệm vụ được giao.
Thủ trưởng các đơn vị có trách nhiệm chỉ đạo xây dựng kế hoạch thanh tra kiểm tra theo hướng dẫn này.
Trong 10 tháng đầu năm 2019, Chính phủ đã giải ngân nguồn vốn vay ODA và vay ưu đãi nước ngoài.
Khoảng 1,654 tỷ đô la Mỹ, tương đương với khoảng 38.283 tỷ đồng.
Theo thông tin từ Cục Quản lý nợ và Tài chính Đối ngoại, Bộ Tài chính.
Trong 10 tháng đầu năm 2019, năm hiệp định vay nợ vốn nước ngoài của chính phủ đã được ký kết.
Tổng trị giá khoảng 463 triệu đô la Mỹ.
Trong đó giải ngân vốn vay ODA, vốn vay ưu đãi nước ngoài của chính phủ khoảng 175 triệu đô la Mỹ.
Lũy kế từ đầu năm đến ngày 20 tháng 10 năm 2019, giải ngân hai nguồn vốn này khoảng 1.654 tỷ đô la Mỹ.
Tương đương khoảng 38.283 tỷ đồng, không bao gồm các khoản rút vốn có thể đã được các nhà tài trợ giải ngân.
nhưng chưa thông báo cho Bộ Tài chính, chiếm khoảng 35,4 kế hoạch Thủ tướng Chính phủ đã duyệt.
Ngoài ra lũy kế 10 tháng đầu năm, chính phủ trả nợ khoảng 246.496 tỷ đồng.
Trong đó trả nợ trong nước khoảng 202.862 tỷ đồng, trả nợ nước ngoài khoảng 43.634 tỷ đồng.
Theo Cục Hải quan Tp Hcm, tổng thu ngân sách nhà nước do đơn vị thực hiện toàn địa bàn 10 tháng đầu năm.
Được 99.217 tỷ đồng, đạt 91,19% dự toán pháp lệnh và 87,88% chỉ tiêu phấn đấu, tăng 15,03% so với cùng kỳ năm 2018.
cụ thể thuế xuất nhập khẩu thu đạt ba mươi bốn ba trăm linh tám ba
34.308,3 tỷ đồng, thuế bảo vệ môi trường đạt 260,5 tỷ đồng và thuế giá trị gia tăng đạt 64.648,3 tỷ đồng.
Được biết, 10 tháng đầu năm, tổng kim ngạch xuất nhập khẩu của thành phố Hồ Chí Minh đạt 96,2 tỷ đô la Mỹ, tăng 10,7% so với cùng kỳ năm 2018.
Kim ngạch xuất nhập khẩu chủ yếu tập trung tại các nhóm mặt hàng như ô tô và phụ tùng.
Linh kiện điện tử, điện thoại, máy vi tính, máy móc, giày dép cao su, hàng dệt may, nhiên liệu xăng, hóa chất, dược phẩm, trái cây, thủy sản, kim loại.
Năm nay, Cục Hải quan tp Hcm được Bộ Tài chính giao chỉ tiêu thu ngân sách nhà nước từ hoạt động xuất nhập khẩu 108.800 tỷ đồng.
Tăng 800 tỷ đồng so với năm 2018 và chiếm 36,2 tổng thu ngân sách nhà nước của toàn ngành hải quan.
Về chỉ tiêu phấn đấu, đơn vị được Tổng cục Hải quan giao thu ngân sách nhà nước ở mức 112.900 tỷ đồng.
Theo Ngân hàng Phát triển châu Á ADB, nhiều quốc gia đang phát triển ở khu vực châu Á-Thái Bình Dương.
Hiện đang đầu tư dưới mức đề xuất là 5% GDP cho phát triển cơ sở hạ tầng.
Theo Ngân hàng Phát triển châu Á ADB, các nước đang phát triển ở châu Á cần đầu tư hơn 5% GDP trong thập niên tới.
Để đáp ứng nhu cầu về cơ sở hạ tầng của các nền kinh tế đang tăng trưởng nhanh chóng này.
Với mức này, việc tài trợ cho cơ sở hạ tầng để duy trì và giữ ổn định tăng trưởng kinh tế sẽ là một thách thức không nhỏ.
Cũng trong một báo cáo mới đây, ADB ước tính nhu cầu đầu tư cho cơ sở hạ tầng tại các quốc gia đang phát triển.
Ở châu Á Thái Bình Dương sẽ vượt mức 22.600 tỷ usd cho đến năm 2030 hoặc 1.500 tỷ usd mỗi năm.
Con số này sẽ tăng lên trên 26.000 tỷ đô la Mỹ hay 1.700 tỷ đô la Mỹ mỗi năm nếu bao gồm cả chi phí cho việc giảm nhẹ.
Và thích ứng với biến đổi khí hậu.
Để giải quyết thách thức đó, ADB đề xuất một loạt các giải pháp chính sách như cải cách thiết chế.
Và tài chính công để tạo môi trường thuận lợi hơn cho quan hệ đối tác công tư.
Vừa qua, Malaysia đang xem xét khả năng áp dụng hạn định trong giao dịch bằng tiền mặt từ năm 2000.
Nhằm ngăn chặn tình trạng rửa tiền và tội phạm tài chính đang có xu hướng gia tăng tại quốc gia này.
Theo Ngân hàng Trung ương Malaysia, giao dịch bằng tiền mặt hiện đang được giới tội phạm sử dụng.
Một cách triệt để và phổ biến nhằm hỗ trợ cho các hoạt động bất hợp pháp.
Việc áp dụng hạn định trong giao dịch bằng tiền mặt được cho là một biện pháp quan trọng.
Trong cuộc chiến chống lại tình trạng rửa tiền và các loại tội phạm tài chính khác.
Áp dụng hạn định trong giao dịch bằng tiền mặt cũng là một cách để bảo đảm tính hợp nhất.
Của hệ thống tài chính của Malaysia.
Hiện Ngân hàng Trung ương Malaysia đang tích cực làm việc với các bên liên quan.
Bao gồm các cơ quan chức năng, giới doanh nghiệp.
Về các vấn đề chung quanh việc áp dụng hạn định trong giao dịch bằng tiền mặt.
Ngân hàng Trung ương Malaysia hy vọng việc áp dụng hạn định trong giao dịch bằng tiền mặt.
Sẽ được bắt đầu vào năm tới.
Thưa quý vị, thời gian gần đây, mô hình cho vay tiền trực tuyến.
Thông qua các ứng dụng trên điện thoại di động hay còn gọi là app.
Có xu hướng phát triển mạnh mẽ.
Người vay chỉ cần tải ứng dụng vay tiền về điện thoại di động.
Đăng ký thông tin cá nhân và gửi yêu cầu vay.
Chỉ vài giờ sau, tiền sẽ được chuyển vào tài khoản.
Thế nhưng, dù chỉ vay số tiền nhỏ với thời hạn ngắn.
Nhưng người vay phải trả gấp nhiều lần số tiền gốc với mức lãi suất rất cao.
Nếu chẳng may chậm trả, người vay và cả.
Người thân, bạn bè còn bị điện thoại khủng bố cả ngày lẫn đêm.
Trong hơn một năm qua, cùng làn sóng những doanh nghiệp khởi nghiệp đổi mới sáng tạo của Việt Nam.
Đang đón đầu xu hướng chuyển đổi các dịch vụ tài chính trong cuộc cách mạng công nghiệp bốn.
Diễn ra mạnh mẽ trên toàn cầu để đưa ra những mô hình hỗ trợ cung cấp dịch vụ tài chính mới.
Mang lại hiệu quả cho xã hội như cho vay ngang hàng.
Đã xuất hiện rất nhiều cá nhân hay tổ chức lợi dụng môi trường internet.
Để hoạt động cho vay nặng lãi hoặc tín dụng đen trá hình.
Theo các chuyên gia, những vụ việc các app cho vay online tính lãi, phí cắt cổ người dùng.
Và sử dụng các biện pháp không chính thống để thu hồi nợ được các phương tiện truyền thông phản ánh.
Không chỉ làm ảnh hưởng xấu đến những công ty hoạt động chân chính.
Mà còn ảnh hưởng lớn tới thị trường chung.
Tội phạm liên quan đến tín dụng đen thì chúng dùng nhiều cái thủ đoạn tinh vi.
Để thực hiện hành vi vi phạm pháp luật cũng như là liên quan đến tội phạm cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Trong đó cũng có thể sử dụng.
Ứng dụng cả những công nghệ thông tin mạng xã hội.
Các kênh vay tiêu dùng chính thống hiện chưa đáp ứng được nhu cầu thực tế của người dân.
Bởi đây là lĩnh vực kinh doanh có điều kiện, các tổ chức tín dụng, công ty tài chính.
Phải đáp ứng nhiều quy định khắt khe của ngân hàng nhà nước mới có thể cho vay tiêu dùng.
Tuy nhiên, thực tế trên thị trường có một nhóm doanh nghiệp khác kinh doanh dịch vụ cầm đồ.
Cũng được phép cho vay với thủ tục đơn giản, nhanh chóng, dễ dàng tiếp cận với người có nhu cầu vay gấp.
Do các lỗ hổng quản lý.
Nhóm này đang được nhiều chủ app cho vay lợi dụng để cho vay nặng lãi biến tướng.
Cho vay trực tuyến là một sự phát triển tất yếu của công nghệ tài chính fintech.
Để phục vụ nhu cầu vay tiêu dùng của người dân.
Nhưng các biến tướng của nó lại đang tạo ra những cái nhìn thiếu thiện cảm.
Và ảnh hưởng không nhỏ đến các công ty công nghệ tài chính tiên phong.
Chúng ta biết rằng là cái dịch vụ cho vay ngang hàng mà rất nhiều các cái công ty bên ngoài họ đang thực hiện.
Nhưng mà đâu đó thì về mặt tuân thủ pháp lý hay là quy định thì nó chưa có những cái liên quan như vậy.
Chúng ta cần phải chi tiết hóa và quản lý kiểm soát những cái điều kiện đó.
Chứ chúng ta không nên và không thể cấm được cái ngành nghề kinh doanh này.
Bởi vì nó hoàn toàn hợp pháp và thông lệ quốc tế cũng cho phép làm như vậy.
Hiện tại Việt Nam có khoảng 40 doanh nghiệp đang hoạt động trong lĩnh vực cho vay ngang hàng.
Tuy vậy, Ngân hàng Nhà nước đã khuyến cáo rằng nhiều đơn vị trong số này đã biến tướng.
Vi phạm pháp luật về ngân hàng cũng như tín dụng và khuyến cáo người dân nên cẩn trọng với hình thức này.
Cục Cạnh tranh và Bảo vệ người tiêu dùng.
Cũng đã ra khuyến cáo với người tiêu dùng cần cân nhắc kỹ về việc cung cấp các thông tin cá nhân.
Để đăng ký khoản vay, nghiên cứu ký hợp đồng trước khi ký.
Cân nhắc kỹ các chi phí khi tham gia vay trực tuyến.
Nếu như tổng số tiền mà khách hàng hiện tại đang thanh toán có một chút chênh lệch so với tính toán của họ.
so với tính toán của họ thì có thể là đến từ hai nguồn
Thứ nhất là những cái chi phí thu hộ hàng tháng khi mà khách hàng cần phải thanh toán cho công ty tài chính.
Ở các điểm thanh toán khác nhau.
Hoặc khi khách hàng ký hợp đồng vay với công ty tài chính.
Khách hàng có ký kèm thêm một cái hợp đồng bảo hiểm khoản vay.
Khi mà có phát sinh tranh chấp thì chúng ta là không có khung pháp lý để điều chỉnh.
Thì đó là những cái rủi ro mà cần phải chú ý tới.
Khi mà bước vào nên có những cái điều khoản rõ ràng.
Phải tìm hiểu kỹ đâu là người cung cấp dịch vụ cho mình.
Trách nhiệm và nghĩa vụ của họ là gì.
Phải tìm hiểu rất là kỹ trước khi tham gia vào một cái lĩnh vực mà chưa có khung pháp lý điều chỉnh.
Hợp đồng phải ghi rất rõ là dù anh quy định lãi suất như thế nào.
Thì đều phải quy ra là lãi suất hàng năm nó là như thế nào.
Và quy định lãi suất trong từng thời kỳ là như thế nào.
Để người vay hình dung ra được cái khoản phải trả của mình.
Để quản lý hiệu quả loại hình cho vay này.
Ngân hàng Nhà nước đã tăng cường công tác tuyên truyền để người dân nâng cao tinh thần cảnh giác.
Tránh xa vào bẫy tín dụng đen.
Một khi tiến hành giao dịch dân sự về tiền tệ.
Thì phải nắm các quy định của pháp luật để tự bảo vệ mình.
Mặt khác, Ngân hàng Nhà nước chủ động chính sách huy động vốn từ người dân.
Quản lý chặt chẽ các tổ chức tiến dụng, cơ sở cầm đồ.
Đặc biệt là phải tạo điều kiện cho người dân dễ dàng tiếp cận với các nguồn vốn vay.
Ở các ngân hàng với lãi suất thấp.
Giúp họ tránh xa bẫy tín dụng đen, hoạt động trái pháp luật đang bùng nổ.
Và gây ra những hậu quả khó lường.
Thưa quý vị, dự thảo luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật kiểm toán nhà nước.
Sẽ được trình thông qua tại kỳ họp thứ 8.
Quốc hội khóa 14 sẽ quy định cho phép cơ quan kiểm toán và kiểm toán viên nhà nước.
Có quyền truy cập dữ liệu điện tử, phần mềm ứng dụng của cơ quan bị kiểm toán.
Điều này là cần thiết, song phải quy định rõ phạm vi, thẩm quyền.
Trách nhiệm của cơ quan kiểm toán và kiểm toán viên nhà nước.
Giai đoạn 2016-2018, Kiểm toán nhà nước đã thực hiện 778 cuộc kiểm toán theo kế hoạch.
Kết quả xử lý tài chính là 169.191 tỷ đồng.
Kiến nghị sửa đổi bổ sung hoặc hủy bỏ.
Thay thế 321 văn bản nhằm bịt chỗ hổng về cơ chế.
Về tổ chức thực hiện quy định của nhà nước nhằm tránh thất thoát lãng phí.
Qua kiểm toán cũng đã phát hiện và kiến nghị chấn chỉnh kịp thời nhiều tồn tại hạn chế.
Bất cập trong công tác quản lý, điều hành, sử dụng tài chính công.
Tài sản công của các bộ ngành địa phương và đơn vị được kiểm toán.
Tuy nhiên, việc kiểm toán nhà nước truy cập dữ liệu điện tử của đơn vị được kiểm toán.
Cơ quan, tổ chức cá nhân có liên quan và cơ sở dữ liệu quốc gia vẫn còn nhiều bất cập. Đẩy nhanh tốc độ kiểm toán mà trong cái điều kiện cách mạng khoa học công nghệ 4.0 thì nó là phù hợp xu thế của thời đại. Và cái điều này thì các cơ quan kiểm toán nhà nước trên thế giới người ta đã từng áp dụng và chúng ta không thể đứng ngoài cuộc. Rằng nếu không vi phạm hiến pháp thì quy định vào luật là quyền của Quốc hội. Và làm như vậy thì nó tốt hơn. Bởi vì sao? Người ta phải có thông.
Và người ta bây giờ là chúng ta thời đại 4.0 rồi. Thế thì tại sao chúng ta không cho, thế tại sao không người ta không được truy cập? Việc cho phép truy cập thông tin dữ liệu điện tử cũng nhằm hướng tới mục tiêu giảm thiểu.
Thời gian làm việc tại đơn vị được kiểm toán, góp phần nâng cao chất lượng.
Hiệu quả của hoạt động kiểm toán. Tuy nhiên, cơ sở dữ liệu quốc gia.
Dữ liệu điện tử của đơn vị được kiểm toán và các đối tượng liên quan đến hoạt động kiểm toán.
Có nhiều loại thông tin khác nhau, trong đó có cả những thông tin mật, tối mật, tuyệt mật.
Hoặc bí mật riêng tư, bí mật nhà nước. Do đó cần phân cấp quyền truy cập phù hợp.
Và phải quản lý giám sát chặt chẽ.
Đối với ngân hàng thì cái dữ liệu khách hàng là một trong những thông tin.
Mà ngân hàng phải bảo đảm tính bảo mật cho khách hàng.
Cho nên nếu như kiểm toán mà được phép truy cập vào cái hệ thống dữ liệu của ngân hàng.
Thì trước hết là phải xác định rõ cái phạm vi, cái giới hạn để truy cập.
Theo đó, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã thống nhất quy định cho phép cơ quan kiểm toán.
Và kiểm toán viên nhà nước có quyền truy cập dữ liệu điện tử, phần mềm ứng dụng.
Của cơ quan bị kiểm toán. Về quy định kiểm toán viên nhà nước có quyền truy cập.
Vào hệ thống dữ liệu điện tử của đơn vị được kiểm toán, dữ liệu điện tử quốc gia.
Và dữ liệu phần mềm ứng dụng của đơn vị được kiểm toán nếu để lộ bí mật.
Cơ quan kiểm toán và kiểm toán viên nhà nước phải chịu trách nhiệm theo quy định của pháp luật.
Chương trình Tài chính Ngân hàng tuần này của Truyền hình Nhân dân xin dừng lại tại đây.
Chúng tôi rất mong nhận được sự quan tâm đóng góp của quý vị khán giả.
Mọi thông tin xin được gửi về chương trình Tài chính Ngân hàng.
Phòng phóng sự phim tài liệu Trung tâm Truyền hình Nhân dân, số 71 Hàng Trống.
Quận Hoàn Kiếm, Hà Nội. Xin trân trọng cảm ơn và hẹn gặp lại.